Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã tuyên án đối với 6 bị cáo trong vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Môi giới hối lộ liên quan đến nguyên giám đốc bệnh viện tp Thủ Đức, tp Hcm Nguyễn Minh Quân.
Trong vụ án này, Nguyễn Minh Quân được xác định là người bị hại.
Hiện Quân đang bị bắt tạm giam trong một vụ án khác.
Phiên tòa kết thúc sớm hơn dự định do các bị cáo đều thành khẩn nhận tội.
Sau khi xem xét các tình tiết lời khai của các bị cáo, hội đồng xét xử tuyên phạt.
Bùi Trung Kiên 9 năm tù giam về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Nhóm bị cáo bị tuyên phạt về tội môi giới hối lộ gồm Bùi Thị Hồng Giang nhận 9 năm tù.
Lê Thanh An 6 năm tù, Hà Duy Tuấn 5 năm tù, Nguyễn Ngọc Triệu 5 năm tù, Trần Văn Long 3 năm tù.
Hội đồng xét xử tuyên tịch thu ngân sách nhà nước số tiền chạy án trong vụ việc này.
Tổng cộng là 2.670.000 usd, tương đương gần 60 tỷ đồng.
Cũng trong ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bình Dương.
Phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ và công an thành phố Di An đã triệt xóa một đường dây ma túy.
Do đối tượng Trương Minh Thế trú tại thành phố Di An, tỉnh Bình Dương cầm đầu.
Thu giữ hơn 1,6 kg ma túy các loại.
Lực lượng chức năng phát hiện đối tượng Thế móc nối với các đối tượng đưa ma túy.
Từ Nghệ An vào Bình Dương để tiêu thụ.
Thế chia nhỏ ma túy để bán lại cho các con nghiện trên địa bàn thành phố Di An, thành phố Hồ Chí Minh.
Khoảng 22 h ngày 16 tháng 9, cơ quan điều tra tiến hành khám xét khẩn cấp nhà ở của Trương Minh Thế.
Thu giữ tăng vật gồm 8 túi ni lông có chứa chất tinh thể màu trắng.
Trăm viên nén có chứa chất ma túy, một khẩu súng, 20 viên đạn và số tiền 30 triệu đồng.
Sau đây là nội dung chi tiết bản tin.
Vào ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra các quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét đối với ông Phạm Xuân Thăng.
Nguyên Bí thư Tỉnh ủy Hải Dương và ông Phạm Mạnh Cường, nguyên Giám đốc Sở Y tế Hải Dương.
Về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Quy định tại khoản 3 điều 356 Bộ luật hình sự.
Theo đó, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang điều tra vụ án vi phạm quy định.
Về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Đưa hối lộ, nhận hối lộ xảy ra tại công ty Việt Á và các đơn vị địa phương liên quan.
Thuộc diện theo dõi chỉ đạo của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Mở rộng điều tra vụ án, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an xác định.
Ông Phạm Xuân Thăng và ông Phạm Mạnh Cường có hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Chỉ đạo làm trái các quy định của pháp luật trong đấu thầu.
Để công ty Việt Á thu lợi bất chính số tiền đặc biệt lớn.
Gây thiệt hại đặc biệt nghiêm trọng tài sản nhà nước.
Đã phạm vào tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Quy định tại khoản 3 điều 356 Bộ luật hình sự.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành các quyết định, lệnh nêu trên đúng quy định của pháp luật.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Ra soát kê biên phong tỏa tài sản của các đối tượng để đảm bảo triệt để thu hồi cho nhà nước.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Tiền Giang đang tạm giữ đối tượng Nguyễn Tấn Hóa.
Sinh năm 1966, trú tại xã Phước Lập, huyện Tân Phước, tỉnh Tiền Giang để điều tra làm rõ về hành vi giết người.
Vào tối ngày 13 tháng 9, sau khi ăn nhậu tại nhà anh Trần Văn Dễ tại ấp Kinh 2A, xã Phước Lập.
Cao Hoài Thắng sinh năm 1985 đã rủ Nguyễn Tấn Hóa, Châu Hoài Bắc cùng chơi bài ăn thua bằng tiền.
Trong lúc chơi bài thì giữa Thắng và Hóa đã xảy.
Ra mâu thuẫn, Hóa đã lấy con dao giấu sẵn trong người đâm hai nhát vào bụng Thắng.
Khi Bắc vào can ngăn thì bị Hóa đâm vào chân bị thương. Sau đó Thắng được đưa đi cấp cứu nhưng đã tử vong.
Tại cơ quan điều tra, Hóa khai trước đó giữa Hóa và Thắng đã hai lần xảy ra mâu thuẫn trong lúc đánh bạc.
Trước khi đến nhà của anh Dễ uống rượu, Hóa đến nhà một người quen ở cùng ấp trộm con dao giấu sẵn trong người.
Và khi đến nhà anh Dễ uống rượu đánh bạc thì đã xảy ra vụ án mạng.
Cũng với hành vi giết người, Nguyễn Minh Tâm, 30 tuổi, trú ở tỉnh Đồng Nai đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Tâm là đối tượng có liên quan đến vụ việc 5 đối tượng bị công an huyện Long Thành tạm giữ để điều tra về hành vi mua bán, tàng trữ, sử dụng trái phép chất ma túy.
Qua điều tra ban đầu, vào ngày bảy tháng 9, Tâm gọi điện cho Mai Văn Đạt và Cao Thanh Hòa Nhã chuẩn bị hung khí.
Đến phòng trọ của Tâm để giải quyết mâu thuẫn và cùng nhau sử dụng ma túy.
Cho đến khoảng 18 giờ, Tâm cầm theo một dao lưỡi lê cùng với cả nhóm đi gặp bạn gái cũ của mình và anh Mai Văn Ninh quê ở tỉnh Bạc Liêu để nói chuyện.
Tại đây Tâm đã đâm trúng vào vùng gáy của anh Ninh.
Lúc này người tài xế taxi đang đỗ xe trên vỉa hè chạy đến can ngăn thì đã bị Tâm dùng dao đâm ba nhát dẫn đến tử vong.
Sau khi gây án, Tâm gọi điện cho đồng bọn phá cửa phòng trọ của mình để cất giấu ma túy rồi cùng nhau bỏ trốn.
Sau 12 giờ gây án, lực lượng công an đã bắt giữ được 3 đối tượng, trong đó có Tâm, khi đang lẩn trốn tại một nhà nghỉ trên địa bàn xã An Phước, huyện Long Thành.
Các đối tượng khác có liên quan bị bắt giữ ngay sau đó.
Tiến hành khám xét nơi ở của Tâm, cơ quan công an thu giữ 622 mg ma túy tổng hợp.
Được đánh giá là một trong những địa phương đi đầu cả nước trong đấu tranh với các loại tội phạm liên quan đến hoạt động tín dụng đen.
Từ tháng 4 cho đến nay, Công an tỉnh Hải Dương đã phát hiện xử lý.
19 vụ, 21 đối tượng, trong đó có 16 đối tượng bị khởi tố về tội cho vay nặng lãi trong giao dịch dân sự.
Từ đó góp phần ổn định tình hình an ninh trật tự, chấm dứt về cơ bản sự tồn tại của những nhóm đối tượng hoạt động cho vay lãi nặng trên địa bàn tỉnh.
Và không dừng lại ở đó, Công an tỉnh Hải Dương còn tăng cường các biện pháp nhằm triệt để đấu tranh ngăn chặn những hệ lụy phát sinh từ loại hoạt động này. Kê ghế ngồi án ngữ giữa cửa nhà, gây.

Dụng đen đã và đang áp dụng với các con nợ. Các con nợ và người thân thì bị uy hiếp bất kể thời gian, địa điểm với mức độ tần suất ngày càng gia tăng. Sau khi Công an tỉnh Hải Dương đồng loạt ra quân đẩy mạnh trấn áp xử lý các ổ nhóm cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự, các đối tượng hoạt động cho vay lãi nặng trên địa bàn đã dừng các hoạt động cho vay mới.
Tuy nhiên, các khoản vay trước đây buộc phải thu hồi vốn và lãi suất.
Các đối tượng cho vay có biểu hiện sử dụng vũ lực và các thủ đoạn khác nhằm uy hiếp tinh thần để thu hồi các khoản vay trước đây.